Để đáp ứng tốt hơn yêu cầu của cộng đồng doanh nghiệp, ngày hôm nay ngày 22 tháng 2.
Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam VIAC đã giới thiệu những nội dung cơ bản.
Và những điểm mới trong quy tắc tố tụng trọng tài VIAC 2015.
Quy tắc tố tụng trọng tài VIAC 2017 là quy tắc trọng tài đầu tiên tại Việt Nam ra đời.
Đáp ứng sự thay đổi của quy định pháp luật liên quan tới việc gộp các quan hệ pháp luật.
Vào giải quyết chung trong một vụ tranh chấp với các quy định hoàn toàn mới.
Tại điều 6, điều 15 và điều 37 của quy tắc VIAC 2015.
Các tranh chấp phát sinh từ nhiều quan hệ pháp luật có thể gộp vào giải quyết.
Trong một vụ tranh chấp theo các quy định của pháp luật, giúp tiết kiệm từ 15 đến 37.
Phí trọng tài, giảm tối đa thời gian theo kiện của các bên, từ đó tiết kiệm được thêm.
Các chi phí thuê luật sư, chi phí đi lại và các phí tổn khác cho doanh nghiệp.
Trong đó thủ tục trọng tài rút gọn, hứa hẹn sẽ tiếp tục rút ngắn thời gian giải quyết tranh chấp.
Nhất là đối với các vụ việc có tình tiết đơn giản, hồ sơ chứng cứ gọn nhẹ.
Điển hình là các tranh chấp trong lĩnh vực tài chính ngân hàng, bảo hiểm, mua bán hàng hóa.
Quy tắc tố tụng năm 2017 sẽ có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 3 năm 2017.